Tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã diễn ra triển lãm tranh sơn mài về tín ngưỡng thờ mẫu.
Đây là triển lãm hội họa về tín ngưỡng đạo mẫu đầu tiên sau khi di sản, thực hành tín ngưỡng thờ mẫu tam phủ của người Việt.
Được UNESCO vinh danh tại danh sách Di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Không phải vì thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại vào tháng 12 năm 2016 vừa qua mới khiến họa sĩ Trần Tuấn Long quan tâm tới không gian của đạo mẫu trong hội họa.
Mà gần 20 năm qua, anh đã quan tâm đến sắc diện các giá hầu đồng đã giúp anh khơi nguồn sáng tác.
Triển lãm mang tên Giá Thánh trưng bày gần 30 bức tranh giúp người xem khái quát và hiểu biết hơn về nghi lễ hát văn hầu đồng.
Những bức tranh đều có điểm chung là cùng phác họa về chân dung người phụ nữ vào vai các giá đồng.
Những đặc điểm cụ thể từ màu sắc.
Trang phục, cách trang điểm đến dáng điệu của mỗi thanh đồng đều được họa sĩ khắc họa chính xác, làm nổi bật vai ông hoàng bà chúa mà họ hóa thân.
Đồng thời, họa sĩ đã sử dụng ngọn lửa bao quanh nhân vật để vừa giải quyết khâu ánh sáng, vừa thể hiện ý nghĩa tâm linh trong đời sống của người Việt Nam.
Triển lãm mở cửa tự do từ nay đến ngày 15 tháng 3 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.